Ngay trong chương trình Dân hỏi chính quyền trả lời với chủ đề Y tế cơ sở, sức khỏe cộng đồng.
Đại diện Sở Y tế tp hcm và các sở ngành liên quan cho biết.
Để đáp ứng tốt hơn nhu cầu chăm sóc sức khỏe của nhân dân, ứng phó dịch bệnh trong tương lai.
Cần cơ cấu lại trạm y tế, đảm bảo ít nhất 10 nhân viên y tế trên 20.000 dân.
Đây là số thứ hai của chương trình Dân hỏi chính quyền trả lời với sự tham gia của Phó Bí thư Thành ủy.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố Nguyễn Thị Lệ, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Dương Anh Đức.
Và đại diện nhiều sở ngành của thành phố.
Thông tin đến cộng đồng về thực trạng hoạt động của các trạm y tế trong tình hình mới.
Bác sĩ Nguyễn Anh Dũng, Phó Giám đốc Sở Y tế cho biết.
Y tế cơ sở đã dần khôi phục các chức năng thường quy như trước.
Với khối lượng công việc rất lớn, ngoài việc tiếp tục các hoạt động phòng chống dịch covid mười chín.
Mỗi cơ sở y tế phải đảm đương 19 chương trình mục tiêu quốc gia.
Từ sức khỏe sinh sản trẻ em đến chương trình y tế đặc thù như lao, HIV.
Theo bác sĩ Dũng, với quy định hiện nay, mỗi trạm y tế chỉ có từ 5 đến 10 nhân viên.
Không thể đáp ứng được yêu cầu phòng chống dịch và chăm sóc sức khỏe của người dân.
Số lượng nhân viên y tế hiện hữu chỉ phù hợp với địa bàn phường xã có 6 đến 20 dân.
Trong khi tại thành phố Hồ Chí Minh, hầu hết các địa phương có số dân trên 50.000.
Khối lượng công việc quá nhiều trong khi nhân sự.
Biên chế còn hạn hẹp đang là trở ngại lớn khiến cho y tế cơ sở phải tăng ca trực gác.
Một người đảm đương nhiều chức năng nhiệm vụ.
Đại diện ngành y tế tp Hcm cũng đề xuất thành phố cần có chính sách thu hút nguồn nhân lực.
Về làm việc tại y tế cơ sở.
Đây là vấn đề thể hiện sự quá tải và là điểm yếu của y tế cơ sở mà chúng ta cần quan tâm, đầu tư.
Từ đó, tăng cường bổ sung cơ chế chính sách đặc thù.
Để y tế cơ sở đảm đương được công tác chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Bác sĩ Anh Dũng nói.
Duy trì mô hình trung tâm y tế lưu động.
Trước tình hình trên, ông Lâm Hùng Tấn, Phó Giám đốc Sở Nội vụ Tp Hcm thông tin.
Thành phố đã nghiên cứu và đề xuất các bộ ngành liên quan theo hướng.
Mỗi trạm y tế có ít nhất 10 nhân viên y tế trên 20 dân.
Thêm 2 đến 3 dân thì bổ sung một nhân viên y tế.
Để phù hợp với mật độ cơ cấu dân số của từng địa bàn.
Bên cạnh đó, thành phố tiếp tục duy trì mô hình trung tâm y tế lưu động.
Đề xuất chế độ chính sách để thu hút nguồn nhân lực tham gia công tác tại y tế cơ sở.
Ông Dũng cho biết, ngành y tế thành phố đang triển khai các mô hình như.
Phòng khám vệ tinh, phòng khám gia đình, luân phiên bác sĩ.
Chẩn đoán từ xa tại các trạm y tế để thu hút người dân đến khám chữa bệnh.
Tại trạm y tế hiện nay, các loại hình được nhà nước chi trả bao gồm.
Khám chữa bệnh bảo hiểm y tế ban đầu được thanh toán hưởng 100.
Và các loại hình thuộc y tế dự phòng, thanh toán theo quy định của Bộ Y tế, bảo hiểm y tế.
Bảo hiểm xã hội tp hcm đang triển khai khám bảo hiểm y tế.
Ở 178 trạm y tế, chiếm hơn 60% tổng số trạm y tế trên địa bàn.
Số thẻ đăng ký hiện nay là hơn 9.000 trên 8,2 triệu thẻ đã phát hành, chiếm 0,1.
Theo thống kê của năm 2021, số lượng khám chữa bệnh của bảo hiểm.
Tại trạm y tế chỉ có 114 lượt, chiếm tỷ lệ 0,9%. Đây là một con số rất thấp.
và sau nhiều tháng liền ngày hôm nay bảo hiểm xã hội thành phố hồ chí minh
Chúng ta đã thấy được một thành phố Hồ Chí Minh tắc đường đông đúc.
Không còn cảm giác khó chịu vì chật chội chen chúc.
Nhiều người dân thành phố Hồ Chí Minh thèm mùi khói xe và tấp nập.
Như hôm nay, khi học sinh sinh viên trở lại trường học trực tiếp.
Sau thời gian dài học online để thực hiện phòng chống dịch COVID-19.
Từ sáng sớm ngày 14 tháng 2, trên quốc lộ 13 thành phố Thủ Đức.
Có rất đông xe cộ chạy từ hướng Bình Dương đi bến xe miền Đông, quận Bình Thạnh.
Khiến cho tình trạng ùn tắc giao thông xảy ra một vài lúc.
Tại khu vực cửa ngõ Tây Bắc thành phố Hồ Chí Minh.
Rất đông người dân đi hướng An Sương về trung tâm thành phố.
Khiến cho các cung đường như Trường Chinh, Cộng Hòa trở nên quá tải.
Dòng xe nối đuôi nhau, nhích từng chút.
Từ giao lộ Trường Chinh Âu Cơ đến đường Cách mạng Tháng 8.
Xe cộ chen chúc nhau kẹt cứng, tiếng còi inh ỏi kèm khói xe ngột ngạt.
Nhiều người dân chở con đi học đứng đợi sốt ruột giữa dòng xe.
Chị Mỹ Trinh ngụ quận 12 cho biết.
Cha mẹ đi làm, con cũng được đến trường học trở lại là một điều đáng mừng.
Cuộc sống trở lại bình thường thì tình trạng xe cộ đông đúc, ùn tắc là khó tránh khỏi.
Vào sáng cùng ngày, nhiều sinh viên bắt đầu đến trường trở lại.
Như sinh viên trường Đại học Công nghệ Tp Hcm, HUTECH, cơ sở 2 tp Thủ Đức.
Sinh viên trường Đại học Nông Lâm, trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp Hcm.
Tình hình giao thông đầu tuần xung quanh các trường đại học này khá là thông thoáng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, ngày 14 tháng 2.
Cũng là mốc thời gian quay lại học trực tiếp của hàng nghìn sinh viên các trường đại học.
Công nghiệp Tp Hcm, Tài chính Marketing, Giao thông vận tải, Công nghệ Sài Gòn, v v.
Tùy điều kiện, học phần, các trường sắp xếp học trực tiếp xen kẽ trực tuyến.
Sinh viên trước khi đến trường được yêu cầu khai báo y tế, thực hiện nghiêm 5K.
Do đó, nhu cầu về chăm sóc sức khỏe sau khi khỏi Covid-19 là vấn đề được ngành y tế tp Hcm rất quan tâm.
Tiến sĩ bác sĩ Bùi Minh Thành, trưởng khoa phẫu thuật tim Bệnh viện.
Nhân dân Gia Định cho biết, trước đây bệnh nhân không mắc các bệnh gây tăng đông máu.
Cũng không tìm thấy nguyên nhân gây tăng đông máu ngoài tiền sử tăng huyết áp.
Vấn đề đặt ra là sau khi mắc Covid-19, liệu trình kháng đông sẽ được áp dụng như thế nào?
Nên sử dụng loại gì, được theo dõi như thế nào.
Chuyên đề này cần phải có nhiều nghiên cứu lâm sàng để giải quyết hậu quả thuyên tắc mạch sau khỏi Covid-19.
Bên cạnh đó, các bệnh nhân đã mắc Covid-19 nên cảnh giác với các triệu chứng đau tức ngực, khó thở.
Trước đó chưa từng bị bệnh tim, bác sĩ Thành khuyến cáo.
Tiến sĩ bác sĩ Phan Minh Hoàng, giám đốc Bệnh viện Phục hồi chức năng và Điều trị nghề nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng thông tin, bệnh viện đã tiếp nhận 1.050 ca khám hậu Covid-19.
Với nhóm bệnh nhân từng mắc COVID-19 từ 30 đến 50 tuổi, không có bệnh lý nền.
Các bác sĩ vẫn ghi nhận các triệu chứng như rối loạn lo âu, rối loạn giấc ngủ.
Tiến sĩ bác sĩ Đỗ Trọng Ánh, giám đốc bệnh viện 1A cho rằng.
Việc điều trị hậu Covid-19 nên toàn diện, bao gồm cả tâm lý, tập luyện, điều trị nội khoa và dinh dưỡng.
F khỏi bệnh nên được tạo điều kiện tham gia công việc sớm ở mức độ vừa phải.
Với thời lượng ít hơn và được tạo điều kiện nghỉ ngơi khi thấy mệt.
Nghỉ ngơi thụ động quá dài sẽ khiến cho việc thu hồi chậm.
Mà ở không thì lại dễ sinh ra lo âu.
Ngược lại, làm việc sớm mà quá sức thì sẽ khiến cho bệnh nhân mệt, đuối.
Bệnh viện điều trị COVID-19 Trưng Vương đã mở buồng khám hậu COVID-19.
Thuộc khoa khám bệnh từ ngày 1 tháng 11 năm hai nghìn.
Tiến sĩ bác sĩ Lê Thanh Chiến, giám đốc bệnh viện, khẳng định sau khi bệnh nhân đã qua giai đoạn cấp tính.
Của Covid-19 có thể có một số hậu quả để lại, nhất là trên đường hô hấp.
Ví dụ, ở các ca thể nặng và nguy kịch trên phổi, có thể tổn thương dẫn đến xơ hóa phổi.
Với người có sẵn bệnh nền như nhóm bệnh tim mạch, tiểu đường, đặc biệt là hô hấp.
Như là viêm phổi tắc nghẽn mãn tính, viêm phế quản mạn.
Khi Covid-19 xảy ra trên nền bệnh đó có thể khiến cho tổn thương vốn có của họ trở nên nặng nề hơn.
Tiến sĩ bác sĩ Lê Thanh Chiến giải thích, vì vậy khi khỏi Covid-19 không phải là xong.
Chúng tôi vẫn yêu cầu người bệnh sau khi xuất viện cần tiếp tục theo dõi sức khỏe tại địa phương.
Hoặc tiếp tục kết nối với chính bệnh viện của chúng tôi.
Trong vài tuần, Omicron xâm nhập vào một số quốc gia trở thành chủng vi khuẩn thống trị nhất cho đến nay.
Biến thể Omicron có tỷ lệ lây nhiễm cao, tuy nhiên các nghiên cứu sơ bộ chỉ ra.
Biến thể mới này khá nhẹ.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC, các triệu chứng phổ biến của người mắc Omicron là.
Sốt nhẹ, ngứa cổ, ho nghẹt mũi và chảy nước mũi, đau cơ thể, đổ mồ hôi ban đêm, mệt mỏi, nôn mửa và chán ăn.
Hầu hết triệu chứng giống như cảm lạnh nên nhiều người cho rằng biến thể mới không nguy hiểm, chỉ như cảm cúm thông thường.
Tuy nhiên, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã cảnh báo không nên coi nhẹ biến thể này.
Omicron không phải là bệnh cảm cúm thông thường.
Nhà dịch tễ học của WHO, tiến sĩ.
Maria Van Kerkhove cho biết, dù một số báo cáo cho thấy số lượng người nhiễm Omicron nhập viện thấp hơn so với Delta.
Nhưng vẫn còn quá nhiều người bị nhiễm bệnh, phải nằm trong bệnh viện và tử vong vì chủng mới.
Bên cạnh việc quan tâm tới các triệu chứng khi mắc Omicron, mọi người cũng không lo ngại những di chứng mà chúng để lại.
Các chuyên gia cũng như là người bệnh đều muốn tìm kiếm câu trả lời cho vấn đề này.
Một số báo cáo từ Nam Phi, Mỹ và Anh cho thấy Omicron gây ra các bệnh nhẹ và tỷ lệ nhập viện thấp hơn.
Nhưng không thể loại bỏ khả năng di chứng hậu.
Covid mười chín sẽ diễn ra.
Covid-19 kéo dài hoặc hội chứng hậu Covid-19 là tình trạng một người có các triệu chứng như khi nhiễm virus.
Dù đã khỏi bệnh và xét nghiệm âm tính từ 4 tuần trở lên.
Trước đó, các chuyên gia cho rằng COVID-19 kéo dài xảy ra ở những bệnh nhân nhiễm SARS-CoV-2 nặng.
Điều này dẫn đến tổn thương nội tạng hoặc mọi người tiếp tục trải qua các triệu chứng kéo dài.
Mà không có bất kỳ tổn thương nào ở các bộ phận khác của cơ thể.
CDC tuyên bố, ngay cả những người không có triệu chứng cũng có thể mắc các tình trạng hậu COVID-19.
Các chuyên gia giải thích những tình trạng này có thể biểu hiện dưới các dạng khác nhau.
Với các vấn đề liên quan tới sức khỏe trong những khoảng thời gian khác nhau.
Thông thường bệnh nhân COVID-19 không có triệu chứng hoặc bị bệnh nhẹ đến trung bình.
Các triệu chứng có xu hướng giảm dần trong vòng 2 đến 3 tuần sau khi khởi phát.
Tuy nhiên, một số vẫn tiếp tục gặp phải vấn đề kéo dài hơn 4 tuần hoặc nhiều hơn nữa.
Ngay cả sau khi xét nghiệm âm tính với virus, các triệu chứng phổ biến có thể tồn tại trong thời gian dài.
Là khó thở, mệt mỏi, khó tập trung.
Mất ngủ và sương mù não.
Một số người gặp phải những thay đổi hoặc mất hoàn toàn khứu giác và vị giác.
Các chuyên gia tin rằng vaccine COVID-19 sẽ hỗ trợ làm giảm nguy cơ mắc bệnh nặng và nhập viện.
Nhưng không liên quan đến việc giảm thiểu nguy cơ mắc di chứng hậu COVID-19.
Dù vậy, việc tiêm ngừa vaccine sẽ làm nguy cơ mắc di chứng hậu Covid-19.
Bằng cách giảm nguy cơ nhiễm virus ngay từ đầu.
Nếu từng mắc COVID-19 và xét nghiệm âm tính với virus, mọi người không nên mất cảnh giác.
Và bỏ qua việc chăm sóc sức khỏe.
Theo các chuyên gia, điều này chỉ có nghĩa là họ mới thắng một nửa trận chiến.
Giai đoạn hồi phục là rất quan trọng và bất kể ai cũng cần chú ý.
Từ thói quen ăn uống lành mạnh đến các bài tập nhẹ nhàng, đơn giản.
Đều đóng vai trò rất quan trọng.
Uống nhiều nước và ăn thực phẩm giàu chất dinh dưỡng.
Giúp cung cấp năng lượng dồi dào.
Tiếp tục theo dõi các triệu chứng của bản thân.
Và liên hệ với các y bác sĩ ngay khi thấy không khỏe các bạn nha.
Tây Ban Nha ghi nhận gần 21.000 ca tái nhiễm COVID-19 từ ngày 23 tháng 12 năm 2021.
Tới nay. Trong khi đó, tổng số ca tái nhiễm ở nước này trong khoảng thời gian 2 năm trước đó là 17.000 người.
Nguồn dữ liệu trên bổ sung vào nghiên cứu trước đây về mối liên hệ giữa Omicron và sự gia tăng tái nhiễm.
Đại học Imperial College London, Anh từng công bố báo cáo trước tính nguy cơ tái nhiễm với Omicron.
Lớn hơn 5,4 lần so với Delta.
Tại Nam Phi, nơi đầu tiên xác định biến thể Omicron, thống kê sơ bộ cho thấy.
Biến thể mới gây ra tỷ lệ tái nhiễm cao gấp 3 lần so với các chủng.
Trước đó. Giáo sư Anne von Gottberg, Viện các bệnh truyền nhiễm quốc gia của Nam Phi cho biết.
Người từng mắc COVID-19 có khả năng miễn dịch chống lại Delta, nhưng bây giờ với Omicron, điều đó dường như không còn nữa.
Các phát hiện từ Vương quốc Anh và Nam Phi đã được Tổ chức Y tế Thế giới nhắc lại vào cuối tháng 12.
Những bệnh nhân đã khỏi Covid-19 có khả năng tái nhiễm Omicron cao gấp 3 đến 5 lần so với Delta.
Theo một phân tích quy mô hạn chế ở Mỹ, những người tái nhiễm Omicron có thể gặp ít triệu chứng.
Và nhẹ hơn so với các ca mắc chủng virus khác. Nghiên cứu do Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ công bố.
Tại Tây Ban Nha, giới khoa học chỉ ra một vài yếu tố giải thích cho số lượng tái nhiễm gia tăng.
Tiến sĩ Per Domingo, bệnh viện Santa Croix San Paul đã nói rằng.
Tình trạng đó do virus đột biến hoặc khả năng miễn dịch của một người suy yếu.
Trong làn sóng này, chúng tôi đã thấy cả hai yếu tố đang diễn ra.
Những người khác cho rằng số ca tái nhiễm đã tăng lên do số ca Covid-19 bùng phát.
Giáo sư José Antonio López Guerrero đã giải thích.
Ngay cả khi tỷ lệ tái nhiễm nhỏ 1 trên 100, nhưng nếu có hàng triệu bệnh nhân.
Thì số ca tái nhiễm sẽ lên tới hàng chục nghìn người.
Những tuần gần đây đã chứng kiến số ca Covid-19 ở Tây Ban Nha tăng lên mức kỷ lục.
Và đầu tháng 12, số ca mắc mới mỗi ngày là 10.000 người.
Hiện tại con số này là 100.000 người.
Tuy nhiên, cho đến nay số ca bệnh lớn đã không dẫn đến số ca nhập viện đột biến.
Số bệnh nhân tại các khoa hồi sức tích cực.
Chỉ bằng một nửa so với một năm trước đó.
Tháng trước, Thủ tướng Tây Ban Nha Pedro Sánchez đã bày tỏ tin tưởng tỷ lệ tiêm chủng cao.
Khoảng 80% dân số sẽ giúp làn sóng COVID-19 nhẹ hơn khi đất nước đối mặt với Omicron.